Thưa quý vị, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân có một đối tượng trộm cắp xe ô tô 16 chỗ hiệu Ford Transit chạy theo hướng Đà Lạt, Phan Giang, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay lập tức, công an huyện Thuận Nam phối hợp với công an xã Phước Ninh tổ chức chốt chặn và truy đuổi.
Khi thấy lực lượng chức năng, đối tượng lái xe chạy theo hướng tỉnh lộ 70 rồi chạy vào đường liên thôn, hòng tìm đường thoát thân thì xe bị sa lầy và bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai là Hà Trần Quyền, sinh năm 1983, trú tại xã Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Quyền đã từng có một tiền án về tội giết người, bị phạt tù 20 năm, vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lười lao động, quen sống hưởng thụ.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Công ở tỉnh Thanh Hóa và Nguyễn Văn Nam ở tỉnh Yên Bái đã gây ra 15 vụ trộm cắp tài sản trong xe ô tô.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng trên.
Thủ đoạn của các đối tượng là thường đi lang thang trên các tuyến đường gần khu vực trung tâm thương mại, ngân hàng, nơi có nhiều người nước ngoài sinh sống.
Khi phát hiện sơ hở của người quản lý tài sản như đỗ xe tại nơi không có người trông giữ, không khóa cửa xe, để tài sản trong xe, các đối tượng mở cửa xe trộm cắp tài sản và nhanh chóng tháo chạy.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã gây ra 15 vụ trộm cắp được tài sản trong xe ô tô trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Thưa quý vị và các bạn, từ năm 2003 cho đến nay, sau hơn 16 năm thực hiện dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La.
Bước đầu các khu vực tái định cư đã cơ bản hoàn thiện, tạo nên sức sống mới tại vùng Tây Bắc của Tổ quốc.
Quá trình triển khai dự án thủy điện Sơn La phải di chuyển trên 20.000 hộ dân thuộc ba tỉnh, đó là Sơn La, Điện Biên, Lai Châu ra khỏi vùng ngập.
Huyện Quỳnh Nhai của tỉnh Sơn La gần như là nằm trọn trong vùng ngập, phải di chuyển toàn bộ huyện lỵ cũ với gần 8.500.
Hộ dân, lớn hơn tổng số hộ dân phải di chuyển của hai tỉnh là Điện Biên và Lai Châu.
Ngoài ra thì còn hàng chục nghìn hộ dân sinh sống ở các vùng đón dân bị ảnh hưởng do phải nhường đất và san sẻ lợi ích.
Cụm dân cư này thuộc bản Bung Lanh, xã Mường Giàng, huyện Quỳnh Nhai, có 8 hộ dân tái định cư chuyển đến.
Anh Là Văn Thanh là một trong 7 hộ dân sở tại.
Nhường đất, san sẻ lợi ích với các hộ dân. Đó là quyết định khó khăn của gia đình anh và 6 hộ dân tại cụm dân cư này.
Sau một thời gian dài vận động, thuyết phục của chính quyền, đoàn thể, công an.
Anh Thanh đã đồng ý lùi căn nhà sàn về phía sau để nhường đất cho các hộ dân tái định cư.
Và tôi sẽ di chuyển lên.
Xã Mường Giàng có hơn 2.700 hộ với gần 11 nhân khẩu.
Trong đó có gần 1.400 hộ với gần 5.500 nhân khẩu là người dân tái định cư vùng lòng hồ.
Đến nay, công tác tái định cư đã được chính quyền và các đoàn thể giải quyết ổn định.
Không chỉ riêng xã Mường Giàng, hiện phần lớn số hộ tái định cư của huyện Quỳnh Nhai cũng ổn định.
Đời sống sản xuất của đồng bào có bước phát triển.
Cái mấu chốt của mình ở đây là không cưỡng chế được.
Bởi vì mình giải quyết bằng tình cảm.
Sao cố gắng tuyên truyền cho bà con nhân dân hiểu ra họ đã vi phạm như thế nào.
Thì mình cũng có tác động một chút là hỗ trợ.
Các chính sách bồi thường hỗ trợ mà người dân được hưởng.
Thì huyện và các cơ quan chuyên môn.
Thế rồi là các sở ngành liên quan đã chi trả toàn bộ.
Cho các hộ gia đình cá nhân và tổ chức có tài sản đất đai bị thu hồi.
Ảnh hưởng phải di dân dự án tái định cư vùng lòng hồ thủy điện Sơn La thì đã được thanh toán đầy đủ.
Theo đánh giá về công tác di dân của Ban chỉ đạo nhà nước dự án Thủy điện Sơn La.
Dự án tái định cư đã thành công trên nhiều phương diện, cơ bản đã đạt được những mục tiêu lớn đề ra.
Tuy nhiên trong mấy năm gần đây.
Trên địa bàn huyện Quỳnh Nhai lại xảy ra tình trạng đơn thư khiếu nại liên quan đến dự án tái định cư thủy điện Sơn La.
Vậy bản chất và nội dung của các đơn thư này là gì? Cơ quan chức năng giải quyết như thế nào?
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Từ năm 2014, các cơ quan chức năng huyện Quỳnh Nhai nhận được hàng nghìn đơn, tờ khai của người dân khiếu nại về việc đền bù liên quan đến dự án tái định cư Thủy điện Sơn La.
Nội dung đơn thư tập trung chủ yếu vào hai vấn đề chính.
Thứ nhất là xác định, giải quyết bồi thường diện tích đất trên cốt 218 m vùng lòng hồ.
Cái cao trình 218 gọi là cái cốt nước cao nhất mà thủy điện Sơn La sẽ tích nước để vận hành cái nhà máy thủy điện này.
Và toàn bộ diện tích dưới cái cốt 218 này thì đã được giải phóng toàn bộ sau khi thực hiện dân tái định cư dự án huyện Sơn La.
Thế nhưng bà con đang hiểu ở một chỗ là như vậy là tôi mới chỉ thống kê bồi thường.
ở dưới cốt hai trăm mười tám m vùng lòng hồ
Tức là ở trong cái mặt nước vùng lòng hồ.
Thế nhưng người dân không hiểu rằng là khi người dân di chuyển.
Thì đất bao gồm cả đất dưới cốt 218 và cốt trên đất, đất trên cốt 218.
Cũng như tài sản hoa màu thì đều đã được huyện tổ chức thống kê.
Để thực hiện cái bồi thường hỗ trợ cho hộ gia đình, cá nhân và tổ chức.
Có một nghịch lý, gần 6.300 hộ vùng lòng hồ kê khai bổ sung.
Đòi bồi thường hơn 73.000 ha.
Số diện tích này cộng với 21.000 ha đã thống kê và bồi thường.
Nâng tổng số diện tích bồi thường lên tới 94.000 ha.
Trong khi đó, tổng diện tích của toàn huyện là 105.000 ha.
Đây là một con số hết sức phi lý vì địa bàn huyện còn nhiều diện tích đất khác.
Tất cả cái diện tích đất mà các hộ kê khai bổ sung nó đều nằm trong cái diện tích đất.
Đã được thống kê bổ sung ở hồ sơ ban đầu.
Và nó trùng lặp cả vào diện tích đất cộng đồng.
Về nguyên tắc là không được bồi thường hỗ trợ.
Và cái diện tích đất lâm nghiệp quy hoạch là đất rừng phòng hộ.
Thì không được bồi thường hỗ trợ.
Và toàn bộ hơn 73.000 hectare này.
Các hộ kê khai bổ sung thì đều không được đủ điều kiện.
Để xác lập hồ sơ để trình xin ý kiến tỉnh cho bồi thường bổ sung.
Thế và huyện thì đã đi.
Công khai toàn bộ tại các điểm tái định cư.
Bao gồm trong huyện và ngoài huyện.
Và cơ bản thì đã được các hộ gia đình cá nhân.
Đồng ý với cái kết quả xác minh của huyện.
Vấn đề thứ hai người dân kiến nghị là.
ngoài việc đền bù theo quyết định số hai hai nghìn bảy của thủ tướng chính phủ

Chính phủ về việc ban hành quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư dự án thủy điện Sơn La.
Còn phải áp thêm một số nghị định, quyết định khác về bồi thường, hỗ trợ và tái định cư.
Các hộ đòi hỏi đã được hưởng chế độ chính sách bồi thường hỗ trợ theo định 02.
Quyết định 12 của Chính phủ thì lại tiếp tục yêu cầu đòi hỏi được hưởng.
Cái chính sách bồi thường theo cái nghị 165.
nghị một trăm chín mươi bảy trước đây
và nghị định sáu mươi chín sau này khi mà thực hiện luật ấn lại năm hai nghìn ba
và nghị định sáu mươi chín sau này khi mà thực hiện luật ấn lại năm hai nghìn ba
2003. Thế thì.
Nội dung này thì huyện cũng đã rất là nhiều.
Lần trả lời và cái hướng là kiên trì để tuyên truyền vận động nhân dân, mong là nhân dân hiểu rõ cái cơ chế chính sách của nhà nước và cũng tuyên truyền vận động để nhân dân thấy được rằng cơ chế chính sách bồi thường hỗ trợ tái định cư là một chính sách ưu việt chứ không phải là cái chính sách mà người dân còn chịu thiệt thòi.
Cách giải quyết của các ban ngành chức năng huyện Quỳnh Nhai là thấu đáo và rõ ràng.
Đến năm 2017, đại đa số bà con có đơn thư kiến nghị đều chấp nhận và không đòi đền bù thêm. Vâng thưa quý vị, ổn định để phát triển đó là mục tiêu lớn nhất. Hàng chục nghìn hộ dân vùng lòng hồ thủy điện vẫn đang tiếp tục phải nỗ lực hết sức mình để tạo dựng cuộc sống mới. Song hành với sự nỗ lực đó còn có sự hỗ trợ rất lớn từ trung ương đến địa phương nhằm giúp bà con phát triển ổn định, tiến kịp với miền xuôi. Tuy nhiên, thời gian gần đây có một số tổ
Đứng đằng sau xúi giục nhiều người dân tiếp tục khiếu kiện, tiếp tục lôi các vấn đề mà trước đó các cơ quan chức năng đã giải quyết thấu tình đạt lý.
Sự việc này đang tiềm tàng gây mất an ninh trật tự tại các địa phương thuộc huyện Quỳnh Nhai.
Trong ngày 25 tháng 1 năm 2019, thanh tra huyện Quỳnh Nhai nhận 25 đơn kiến nghị thì có 24 đơn là bản photo giống nhau, chỉ khác tên người đứng đơn.
Thậm chí người chết rồi cũng đứng.

nội dung đơn vẫn là những vấn đề mà nhiều người đứng đơn
Nhiều năm trước, chính quyền và cơ quan chức năng đã giải quyết đúng pháp luật, đúng chính sách.
Và thời điểm đó, người dân tái định cư đều đồng lòng nhất trí thực hiện.
Ngày 29 tháng 1 năm 2019, Công an xã Nậm Lò, huyện Quỳnh Nhai phát hiện ông Hoàng Văn Điện, sinh năm 1958.
Trú tại xã Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, đang có hoạt động tuyên truyền và hướng dẫn người dân làm đơn thư khiếu kiện.
Đòi đền bù liên quan đến dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La.
Ông Điện mang theo nhiều giấy tờ tài liệu, bản sao chứng minh nhân dân của nhiều người.
Thư yêu cầu trợ giúp, thỏa thuận hỗ trợ với Trung tâm Nghiên cứu Pháp luật và Chính sách Phát triển Bền vững.
Bảng kê thu mỗi đơn 10.000 đồng.
Ông Điện nhận là cộng tác viên của Trung tâm Nghiên cứu Pháp luật và Chính sách Phát triển Bền vững.
Mục đích đến địa bàn để hướng dẫn người dân, những ai thắc mắc về đền bù.
Để làm đơn và thu thập đơn thư gửi lại Trung tâm Nghiên cứu Pháp luật và Chính sách Phát triển Bền vững.
Thì tư vấn cho mình làm việc thôi, nó không cho, nó là công bố thẳng.
Chúng tôi sẽ giúp dân thật, nhưng mà bản thân chúng tôi không lấy tiền này.
Đi lấy tiền cho dân, chi trả cho dân chúng tôi không có. Chúng tôi chỉ trợ giúp các ông.
Làm cái này tôi không phải tự làm ra, cái này là do trung tâm làm cho.
Cái đơn nó cũng là máu, tôi chỉ phải là chép ra tự tay viết.
Là bản thân tôi. Cái này.
Nhưng mà cái khai tài sản thừa thiếu đấy là do chủ nhà, tôi không biết.
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trung tâm Nghiên cứu Pháp luật và Chính sách Phát triển Bền vững, gọi tắt là Trung tâm LPSG.
Có địa chỉ tại Hà Nội.
Nhân viên thuộc trung tâm này không hoạt động trực tiếp tại các địa bàn.
Mà dựa vào một số người chủ chốt tại địa bàn tỉnh Sơn La.
Để triển khai các hoạt động thu thập thông tin, lôi kéo người dân tham gia làm đơn khiếu nại, kiến nghị.
Thực tế, các kiến nghị phản ánh của người dân liên quan đến dự án di dân tái định cư thủy điện Sơn La.
Theo hướng dẫn của trung tâm LPSG đều đã được cơ quan ban ngành tiếp nhận và giải quyết nhiều lần.
Cái mục tiêu cuối cùng đó là dù là tái định cư hay không tái định cư dự án thủy điện Sơn La.
Thì vẫn phải lo cho người dân và vẫn phải lấy người dân để mà làm cái mục tiêu phấn đấu để cho người dân, cho cái cuộc sống người dân.
Nó ngày càng.
Công tác di dân tái định cư Thủy điện Sơn La là vấn đề lớn, triển khai trong một thời gian dài.
Qua nhiều thế hệ lãnh đạo cũng như cán bộ thực hiện, số người dân bị tác động ảnh hưởng rất lớn.
Do nhận thức còn hạn chế và cùng với sự lôi kéo tích cực của một số tổ chức cá nhân có ý đồ muốn gây dối an ninh chính trị.
Cộng thêm tâm lý có người mang đơn đến tận nhà, có người đi đòi quyền lợi hộ nên nhiều người ký vào đơn mà không biết đúng sai.
Huyện Quỳnh Nhai cũng đã chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền trong vấn đề đối thoại với cả nhân dân.
Làm cho bà con nhân dân hiểu rõ chính sách pháp luật của nhà nước và tập trung và yên tâm lao động sản xuất.
Mặt khác cũng có những cái biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn những cái hoạt động trái pháp luật tác động đến người dân trên địa bàn.
Hiện nay, Công an tỉnh Sơn La, Công an huyện Quỳnh Nhai đang tích cực thu thập, củng cố chứng cứ.
Để xử lý một số tổ chức cá nhân.
Đứng đằng sau những khiếu kiện, kiến nghị nhằm gây dối an ninh trật tự.
Có thể khẳng định các chính sách đền bù hỗ trợ cho người dân dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La là ưu việt.
Quyền lợi và cuộc sống của người dân được Đảng, Nhà nước ưu tiên hàng đầu.
Và thực tế cuộc sống của hàng vạn hộ gia đình tái định cư đã và đang ổn định.
Chính vì vậy, người dân cần phải cảnh giác với những luận điệu xuyên tạc chính sách.
Xúi giục khiếu kiện nhằm gây rối của một số tổ chức cá nhân.
Hay xét nghiệm sẽ tăng thêm từ 2 đến 10%. Giá khám bệnh bảo hiểm y tế chỉ tăng không đáng kể ở tất cả các tuyến, nhưng giá ngày giường bệnh tăng thêm khoảng 5% lên 782.000 đồng ở bệnh viện hạng đặc biệt. Ở bệnh viện hạng 1, giá ngày giường bệnh tối đa là 705.000 đồng, bệnh viện hạng 2 là 602 đồng. Các dịch vụ ngoài phạm vi bảo hiểm y tế thanh toán cũng được điều chỉnh tăng, khám sức khỏe toàn diện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Và kỷ niệm 58 năm thảm họa da cam ở Việt Nam.
Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Đã tổ chức chương trình chung tay xoa dịu nỗi đau da cam tại Hà Nội.
Chương trình được tổ chức với mong muốn tập hợp, đoàn kết hội viên, động viên và tạo mọi điều kiện.
Giúp đỡ nạn nhân chất độc màu da cam và gia đình vượt qua khó khăn, vươn lên.
Hòa nhập cộng đồng xã hội, vận động nguồn lực của xã hội, tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Để tham gia chăm sóc giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam, góp phần xoa dịu nỗi đau.
Tại chương trình, các nhà hảo tâm đã tham gia đấu giá hai bức tranh tổng giá trị 500 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền đấu giá sẽ được chuyển vào quỹ dành cho nạn nhân chất độc da cam.
Ban tổ chức cũng đã trao bằng khen cho các cá nhân doanh nghiệp đã tài trợ chương trình.
Chương trình chung tay xoa dịu nỗi đau da cam sẽ ngày càng lan tỏa khắp mọi miền đất nước.
Và nhiều nước trên thế giới để cổ vũ lương tri, thôi thúc hành động của cộng đồng.
Đem lại niềm vui sống, ý chí vươn lên đối với những mảnh đời chịu thiệt thòi bởi chất độc da cam.
Thưa quý vị, tiếp nối thành công của những mùa lễ hội trước.
Lễ hội giao lưu văn hóa Hội An Nhật Bản năm nay được tổ chức xuyên suốt trong 4 ngày.
Từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 8 với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Với những hoạt động đặc sắc sôi nổi, mang đậm bản sắc văn hóa của hai quốc gia.
Lễ hội năm nay đã thu hút hàng ngàn du khách tham gia.
Hướng tới kỷ niệm 46 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản nói chung.
Và Hội An, Nhật Bản nói riêng. Lễ hội là nơi để quảng bá thương hiệu, sản phẩm, văn hóa của hai nước.
Và cũng là dịp để tăng cường sự hiểu biết, thắt chặt mối quan hệ hữu nghị.
Khi tham gia lễ hội này, tôi cảm thấy rất bất ngờ vì các hoạt động được tổ chức rất công phu và bài bản.
Qua đó thấy được sự giao lưu văn hóa cũng như sự gắn kết của hai nước.
Tôi hy vọng càng về sau, tình hữu nghị sẽ tiếp tục được bền vững.
Và gắn bó hơn trong nhiều lĩnh vực.
Trong khuôn khổ của lễ hội, nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Mang đậm bản sắc văn hóa của Nhật Bản và Hội An đã được trình diễn để phục vụ cho người dân và du khách.
Trong đó, nghi thức tái hiện đám cưới công nữ Ngọc Hoa và thương nhân người Nhật Bản Araki Sotaro.
Đã tạo nên màu sắc văn hóa độc đáo giữa phố cổ.
Trong cái khuôn khổ sự kiện giao lưu văn hóa.
Hội An Nhật Bản lần thứ 17 năm nay thì có nhiều cái hoạt động văn hóa diễn ra rất là đặc sắc.
Trong đó thì có cái tái hiện của đám cưới công nữ Ngọc Hoa và thương nhân người Nhật Bản.
Cái đám cưới được tái hiện trong phố cổ và đi trên sông và về tại sân khấu.
Tái hiện một cái đám cưới tại Nhật.
Ngoài ra thì có rất là nhiều các hoạt động trải nghiệm, hoạt động giao lưu văn hóa.
Mang đậm tính chất của Hội An và Nhật Bản.
Bên cạnh đó.
Các hoạt động bảo vệ môi trường cũng được tổ chức lồng ghép khéo léo trong lễ hội với tên gọi.
Vì một Hội An sạch hơn đã nhận được sự hưởng ứng đông đảo của người dân và du khách.
Trong một cái lễ hội như vậy, cái mà tôi cảm nhận tốt nhất là ít rác, đi dọc đường không có rác.
So với trước đây khoảng 5 năm thôi là đi dọc đường rất là nhiều rác.
Thì bây giờ nó không có rác nữa. Đó là một trong những cái bước phát triển của mình.
Lễ hội giao lưu văn hóa Hội An Nhật Bản lần thứ 17 với những hoạt động độc đáo ý nghĩa.
Đã tăng cường sự hiểu biết, làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị giữa Hội An, Nhật Bản nói riêng.
và Việt Nam Nhật Bản nói chung.
Lễ hội vẫn còn kéo dài đến hết ngày 11 tháng 8 với nhiều chương trình đặc sắc.
Trong ngày hôm qua, Vietnam Airlines đã tổng cộng tăng 16 chuyến bay bù.
Nhằm kết nối giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Phú Quốc để vận chuyển hành khách bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Như vậy là cùng với các chuyến bay thường lệ, tổng cộng có 32 chuyến bay của Vietnam Airlines.
Từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi và đến Phú Quốc trong ngày 10 tháng 8.
Ngoài ra thì 6 chuyến bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Cam Ranh đến Thượng Hải, Trung Quốc.
Bị ảnh hưởng bởi bão trong ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 8 cũng được bay bù trong ngày mùng 10 và 11 tháng 8.
Vietnam Airlines khuyến nghị hành khách đang có kế hoạch đến đi từ sân bay.
Tại Phú Quốc, Thượng Hải, Đài Bắc, Trung Quốc nên thường xuyên theo dõi.
Cập nhật tình hình thời tiết và thông tin từ hãng.
Ngay bây giờ sẽ là thời lượng của tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, xã hội ngày càng phát triển thì chất lượng chất thải sinh hoạt công nghiệp cũng tăng lên theo cấp số nhân.
Lượng thải càng nhiều nhưng các hệ thống xử lý tập trung không đủ để giải quyết.
Kèm theo là các thói quen xả thải không tập trung đã làm ô nhiễm môi trường nước vô cùng nghiêm trọng.
Những con số thống kê của các bộ ngành trong nước và quốc tế.
Đang khiến cho nhiều người trong chúng ta không khỏi giật mình về tình trạng ô nhiễm nước tại nước ta hiện nay.
Theo thống kê của Viện Y học Lao động và Vệ sinh Môi trường.
Có đến hơn 17 triệu người tại Việt Nam chưa được tiếp cận với nước sạch.
Nhiều người phải chấp nhận sống chung với nguồn nước ngầm, nước mưa.
Chưa dừng lại ở đó, cứ mỗi năm các tổ chức môi trường quốc tế và trong nước.
Vẫn tiếp tục đưa ra những con số rất đáng lo ngại về tình trạng ô nhiễm nguồn nước ở nước ta hiện nay.
Thống kê của Bộ Y tế và Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Người tử vong mỗi năm do các bệnh liên quan đến nguồn nước.
Dân số nước ta sử dụng nước nhiễm arsen, chất ung thư nhóm một.
Thống kê của tổ chức WHO, 44% trẻ em nhiễm giun sán.
Trẻ em dưới 5 tuổi bị suy dinh dưỡng tại Việt Nam do thiếu nước sạch.
Thực trạng này không chỉ xuất hiện ở các vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Mà còn hiện hữu ngay tại những đô thị lớn.
Nơi người dân được sử dụng nước từ các nhà máy xử lý nước lớn nhưng nước vẫn bị ô nhiễm.
Lý giải cho vấn đề này, các chuyên gia cho rằng chính đường ống hiện nay đã quá xuống cấp.
Đây là tác nhân chính dẫn đến việc nguồn nước dù đã được xử lý nhưng vẫn ô nhiễm.
Việc tiếp xúc thường xuyên với nguồn nước ô nhiễm trong thời gian dài.
Gây rất nhiều bệnh khác nhau như hệ tiêu hóa, da liễu, mắt, vân vân. Anh lật này.
Các tạp chất trong nước ô nhiễm là tác nhân hàng đầu dẫn đến ung thư.
Và để tự bảo vệ sức khỏe cho gia đình mình.
Nhiều hộ dân đã trang bị máy lọc nước sử dụng trong gia đình.
Với thực trạng trên thì không ít gia đình đã phải tìm đến máy lọc nước như một giải pháp phổ biến và hiệu quả.
Tuy nhiên, không phải ai cũng hiểu rõ công năng và được tư vấn chi tiết để chọn mua.
Sao cho phù hợp nhất với nhu cầu sử dụng và mang lại hiệu năng mong muốn.
Và ngay bây giờ chúng tôi sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những lưu ý cơ bản nhất.
Để chọn mua một chiếc máy lọc nước sao cho phù hợp.
Và vấn đề đầu tiên chúng tôi muốn quý vị và các bạn quan tâm.
Đó là tự đánh giá được mức độ ô nhiễm, mức độ tạp chất trong nước mà gia đình các bạn đang sử dụng.
Phức tạp thì chúng ta có thể mang nguồn nước đó đến các cơ quan kiểm định của nhà nước.
Để chúng ta biết được các cái thành phần cụ thể các cái kim loại cũng như là tạp chất ở trong nước.
Cách đơn giản hơn đó là chúng ta có thể sử dụng những cái thiết bị đo.
Mà chúng ta có thể mua rất nhiều trên thị trường để đo các thông số như là.
Chỉ số TDS là chất rắn hòa tan ở trong nước, đo độ pH rồi đo độ canxi.
Một cách đơn giản dân gian hơn đó là sử dụng cái cách pha chè như anh nói.
Hoặc nếu chúng ta có thể sử dụng các cái phương pháp khác.
Ví dụ như chúng ta có thể quan sát các cái.
có thể quan sát các dụng cụ trong gia đình mà chúng ta đang sử dụng
Thì mọi người sẽ thấy nó có các cái lớp đóng cặn.
Thì đó chính là các cái kim loại mà khi mà chúng ta đun sôi thì nó.
Dưới tác dụng của nhiệt thì nó tạo nên kết tủa.
Hoặc là quan sát những cái dụng cụ như thau chứa hoặc là chậu.
Thì nếu mà nó có bám vàng của sắt hoặc là đỏ của sắt.
thì đấy là nguồn nước cũng chứa nhiều kim loại
trên thị trường hiện nay
Trên thị trường hiện nay.
Có rất nhiều loại máy lọc nước với rất nhiều thương hiệu khác nhau.
Người dân có thể mua một máy lọc nước khá dễ dàng và phù hợp với mục đích và chi phí.
Tuy nhiên, hiện thị trường chỉ phổ biến hai loại công nghệ lọc.
Đó là công nghệ lọc RO và công nghệ nano.
Vậy hai công nghệ này khác nhau như thế nào?
Trước đây thì công nghệ nano phổ biến hơn.
Nhưng với cái việc tốc độ phát triển và mức độ ô nhiễm.
Thì nhu cầu của con người về một cái nước sạch ngày càng cao hơn.
Đối với công nghệ nano thì nó có một hạn chế đó là.
Yêu cầu nước đầu vào của nó phải tương đối sạch một chút.
Còn nếu mà nước đầu vào đang còn quá ô nhiễm.
Tức là có nhiều kim loại nặng độc hại.
Thì công nghệ nano lại chưa loại bỏ được triệt để.
Chính vì vậy công nghệ RO ra đời với nhiều ưu việt hơn.
Thứ nhất là xử lý được đa dạng các nguồn nước.
Thứ hai là xử lý một cách triệt để hơn.
Tức là nước sau công nghệ RO gần như là nước tinh khiết.
Không chỉ dừng lại ở đó.
Thì đối với công nghệ RO.
Sau khi qua.
Một cái màng gọi là màng rô, gọi là trái tim của máy lọc nước.
Thì nó còn có các loại chức năng phía sau.
Giúp ổn định lại cái vị tự nhiên của nước.
Hoặc bù đắp lại các lượng khoáng chất có lợi cho cơ thể con người.
Đối với công nghệ RO thông thường.
Thì tỷ lệ nước tinh khiết thu hồi chỉ được từ 30.
Tức là 10 lít nước đầu vào.
Khách hàng chỉ thu được từ 3 đến 4 lít nước tinh khiết.
Và thải ra khoảng tầm 6 đến 7 lít nước thải.
Nói là nước thải thôi.
Nhưng đây là nước thải của máy lọc nước RO.
Tức là khách hàng hoàn toàn có thể tái sử dụng.
Vào một số công việc sinh hoạt trong gia đình.
Hệ thống các linh kiện tiêu hao đó.
Các loại lọc ta phải thay thế định kỳ theo thời gian.
Nếu không thay thế định kỳ theo thời gian.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến chất lượng của máy.
Thứ hai là có thể ảnh hưởng đến chất lượng lọc của nước đầu ra.
Có thể không đảm bảo.
Cái hệ thống máy chúng ta cũng lưu ý vệ sinh.
Tức là bảo trì.
Không chỉ là chúng ta lắp một lần.
Chúng ta để đấy trong nơi bụi bặm.
Chúng ta cần lưu ý vệ sinh máy.
Kiểm tra xem các cốt ốc có bị chuột.
Gián gặm nhấm xâm nhập hay không.
Để chúng ta vệ sinh.
Để đảm bảo cho máy chúng ta có tuổi thọ cao nhất.
Cũng như chất lượng nước ta được đảm bảo một cách tốt nhất.
Thói quen là phải nước đun sôi.
Mới gọi là an tâm, gọi là tốt.
Nhưng thực tế mục đích của việc đun sôi.
Chỉ để tiêu diệt virus và vi khuẩn.
Và đối với máy lọc nước.
Thì sau lọc nó đã xử lý hoàn toàn vi khuẩn rồi.
Thì khách hàng hoàn toàn có thể uống nước trực tiếp.
Tuyệt vời, có lợi rất tốt cho sức khỏe.
Không cần phải đun sôi.
Trước đây khi mà chúng ta sử dụng.
Cái nguồn nước chưa đảm bảo và nó đang bám cặn lại.
Ở các thiết bị đun đấy.
Khi chúng ta sử dụng lấy nước từ máy lọc nước ra đun.
Thì vô tình chung.
Một phần nó lại bị phơi nhiễm ngược lại nguồn nước ta sử dụng.
Vâng, vừa rồi chúng tôi đã mang đến cho quý vị và các bạn.
Những lưu ý cơ bản nhất về việc lựa chọn mua.
Và sử dụng máy lọc nước sao cho phù hợp.
Và mang lại hiệu quả tốt nhất cho các hộ gia đình.
Và mong rằng với những chia sẻ của chúng tôi về máy lọc nước.
Thì quý vị và các bạn sẽ lựa chọn được cho mình.
Một máy lọc nước phù hợp với điều kiện sống.
Và môi trường nước của khu vực mình.
Cũng như là cải thiện được tình trạng sức khỏe.
Và ngăn ngừa các bệnh do sử dụng nguồn nước ô nhiễm.
quý vị đang theo dõi chương trình an ninh ngày mới
Được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên antv.
Và ngay bây giờ thì những đồng nghiệp của chúng tôi.
Từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những tin tức cập nhật tại Sáng Phương Nam.
Xin được mời các phóng viên của trường quay sáng phương Nam ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Vi Oanh và biên tập viên Minh Hương.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu bản tin hôm nay là một số cập nhật.
Và tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào khoảng thời gian là khoảng 21 h 15 phút ngày 10 tháng 8.
Tại công ty may mặc CS Vina số 63.
Ấp Đồng, xã Tam Thôn 6, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Nhiều máy móc nguyên vật liệu tại đây đã bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, nhân viên bảo vệ công ty đang canh gác.
Thì bất ngờ lửa bùng phát trong khu vực sản xuất.
Thành phẩm ngành may mặc quần áo của công ty CS Vina.
Công tác chữa cháy tại chỗ dường như bất lực.
Do ngọn lửa lan rộng và diễn biến phức tạp.
cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận mười hai
Đã có mặt tiếp ứng triển khai cứu nạn cứu hộ.
Hàng chục cảnh sát với trang thiết bị chuyên dụng.
Được điều đến hiện trường cô lập đám cháy.
Để ngăn không lây sang các công ty kế bên.
Và khu dân cư liền kề.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Song cảnh sát tiếp tục phun nước đề phòng đám cháy.
Bùng phát trở lại.
Thống kê sơ bộ nhiều máy móc nguyên vật liệu.
Thành phẩm ngành may mặc đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra.
Sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Vào khoảng 14 h 30 chiều ngày 10 tháng 8.
Trên đường DH609 xã Phú An.
Thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Một chiếc ô tô 7 chỗ sau khi tông vào xe tải.
Đã lật ngang đường.
Vụ tai nạn làm 5 người bị mắc kẹt trong xe.
Trong đó có hai người bị thương nặng.
Theo các nhân chứng thời điểm trên.
ô tô bảy chỗ mang biển số chín mươi ba a mười hai nghìn bốn trăm chín mươi bốn
Do lưu thông trên đường DH 609.
Theo hướng ra đường dt 741.
Khi đến ngã ba xe tăng xã Phú An.
Thị xã Bến Cát.
Thì chiếc xe mất lái tông vào xe tải.
Đang dừng đậu bên đường.
Khiến cả hai phương tiện lật ngang.
Xe ô tô 7 chỗ còn đè trúng một xe máy.
Vụ tai nạn khiến 5 người trên ô tô 7 chỗ.
Bị mắc kẹt.
Người dân sau đó giải cứu các nạn nhân ra ngoài.
Trong đó hai người phải nhập viện cấp cứu.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra.
Hiện nay các bến xe lớn trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch phục vụ hành khách.
Dịp lễ mùng 2 tháng 9.
Dự kiến giá vé dịp này sẽ tăng không quá 40% ngày thường. Dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9 năm nay, người lao động nghỉ 3 ngày liên tục từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày 2 tháng 9, từ ngày thứ Bảy đến hết ngày thứ Hai. Dự kiến nhu cầu đi lại của người dân sẽ tăng ở các tuyến đường ngắn ở gần thành phố.
Tại bến xe miền Tây, dự báo sản lượng hành khách đi lại trong dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9 năm nay tăng từ 2 đến 4% so với cùng kỳ năm ngoái. Ngày cao điểm 31 tháng 8 thứ Bảy với lượng hành khách có thể đạt từ 58.000 đến 60.000 khách một ngày. Trong dịp nghỉ lễ 2 tháng 9, bến xe này sẽ bán vé từ 3 giờ 30 đến 22 giờ.
Đối với các đơn vị vận tải ủy thác bến xe bán vé.
Và 24 trên 24 giờ đối với các đơn vị vận tải tự bán vé.
Dự kiến giá vé dịp này sẽ tăng hơn ngày thường.
nhưng không quá 40% áp dụng từ ngày 30 tháng 8.
Và ngày 31 tháng 8.
Tương tự tại bến xe miền Đông.
Lượng hành khách được dự báo tăng nhẹ so với năm ngoái.
Các tuyến đông hành khách chủ yếu đi lại.
Các địa phương ở gần tp hcm từ Quảng Ngãi trở vào.
Các tỉnh Tây Nguyên và các trung tâm du lịch.
Như Nha Trang, Phan Thiết, Vũng Tàu.
Giá vé dự kiến dịp lễ 2 tháng 9.
Cũng tăng không quá 40.
Thưa quý vị, liên quan tới việc.
Hai tài xế kiện công ty trách nhiệm hữu hạn.
Grab Việt Nam không đóng thuế cho mình.
Thì mới đây Cục Thuế thành phố đã có thông báo.
Về việc nộp thuế của công ty Grab.
Tới cho tài xế Nguyễn Văn Hưng.
Là một trong hai tài xế khởi kiện.
Trong thông báo gửi tài xế Hưng.
Cục Thuế tp hcm.
Căn cứ vào bản kê khai và khấu trừ thuế.
Do công ty trách nhiệm hữu hạng Grab cung cấp.
Đã xác nhận số thuế khấu trừ.
Năm 2018 của tài xế Hưng.
Là 7.046.707 đồng.
Nghĩa là công ty Grab.
Không đóng qua mã số thuế cá nhân của tài xế Hưng.
Trao đổi với phóng viên ANTV.
Tài xế Hưng cho biết đang rà soát.
Để đối chiếu số tiền thuế của công ty Grab.
Nộp có đúng không, đồng thời cho biết.
Vẫn tiếp tục khởi kiện công ty Grab.
Vì liên quan tới nhiều nội dung khác.
Hiện tài xế Hưng cũng đang liên lạc với nhiều tài xế khác.
Cũng đang bị khóa ứng dụng, tập trung vào những người mới chạy vài tháng bị khóa thì việc thu thuế và đóng hộ cho họ đã.
Được công ty Grab kê khai và nộp thuế như thế nào.
1,7 triệu học sinh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào năm học mới.
Vào thời điểm hiện tại, các quận huyện.
Đang dồn sức tuyển dụng giáo viên.
Năm nay thì tình trạng thừa thiếu cục bộ giáo viên.
Vẫn tái diễn, tập trung ở hai bậc là mầm non.
Và tiểu học.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Toàn thành phố có 27.300 giáo viên mầm non.
Trong đó số giáo viên biên chế.

Chiếm tỷ lệ 38%, còn lại là 62% giáo viên.
Theo hợp đồng lao động.
Đối với nhóm nhà trẻ, tỷ lệ giáo viên trên một lớp.
Hiện chỉ đạt 1,9 giáo viên trên một nhóm trên một lớp.
Đối với mẫu giáo là 1,8 giáo viên trên một lớp.
Thấp hơn rất nhiều so với quy định.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để giải quyết khó khăn tuyển dụng giáo viên.
Bắt đầu từ năm học mới này, Thành phố Hồ Chí Minh đã mở rộng.
Đối tượng tuyển dụng giáo viên không có hộ khẩu thành phố.
Đồng thời áp dụng thêm nhiều chính sách ưu đãi.
Với giáo viên mầm non với tổng kinh phí gần 400 tỷ đồng. Thưa quý vị, chuỗi hoạt động văn hóa Hội làng giống là hoạt động đầu tiên được xây dựng nằm trong dự.
không chỉ dừng lại ở đối tượng gia đình và trẻ em
Tại sân khấu Nụ Cười, đường Huyền Trân Công Chúa, phường Bến Thành, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Không chỉ dừng lại ở đối tượng gia đình và trẻ em, mô hình văn hóa hội làng giống còn được mở rộng.
Cho các bạn trẻ trong và ngoài nước trong dài hạn.
Với hoạt động văn nghệ dân gian độc đáo.
Cùng phiên chợ giống đậm đà chất hoài niệm.
Hoạt động văn nghệ văn hóa truyền thống ngoài trời.
Được các em thiếu nhi biểu diễn.
Như hào khí hồn thiên sông núi.
Trường đoạn Mê Linh Tụ Nghĩa.
Hay hò bài ca điệu lý.
Và diễn ra xuyên suốt từ sáng đến chiều.
Để phục vụ quý khách gần xa.
Bên cạnh đó, trẻ em và gia đình được cùng nhau.
Chơi những trò chơi dân gian quen thuộc.
Như kéo co, bịt mắt đập heo, vui nhộn.

Nhưng mà con người rất là khéo tay.
Thế rồi bà cháu cũng được quen.
Rồi cũng có cái sự bạo dạn hơn trong giao tiếp.
Rồi là cũng có nhiều những trò chơi.
Bắn cung.
Tức là nói về truyền thống.
Đánh giặc giữ nước của dân tộc ta.
Thế cho cháu thêm cái truyền thống yêu nước.
Rồi là cũng hiểu.
về các lễ hội
Các cái.
Lễ hội trong năm ấy, các vùng miền nữa để cho cháu vừa được thỏa sức khám phá.
Phiên chợ của giống là sự hội tụ.
Của các cá nhân tổ chức khởi nghiệp độc đáo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang kinh doanh các sản phẩm thuần việt và chất lượng.
Từ khu ẩm thực gồm gánh hàng rau, bột chiên.
Thùng nước sâm, rau câu nhà làm.
Cho đến khu trưng bày gian hàng sản phẩm.
Gồm áo dài, đồ dùng thủ công.
Hay tranh xoắn giấy nghệ thuật.
Điều đặc biệt hội làng giống.
Là cơ hội để các gian hàng chia sẻ câu chuyện tử tế đằng sau.
Và kết nối với công chúng nhiều hơn.
Từ câu chuyện tổ chức gây quỹ ủng hộ trẻ em ung thư.
Đến mái ấm cưu mang những nhóm người yếu thế.
Trong xã hội.
Với hội làng giống này.
Ngoài mục đích tạo sân chơi cho tất cả các bé.
Thì bên cạnh đó là mình còn mong muốn.
Là thường niên sẽ tạo ra một cái khu văn hóa nghệ thuật.
Truyền thống dân gian Việt Nam.
Mong muốn là nó sẽ được diễn ra định kỳ.
Dành cho cộng đồng người Sài Gòn.
Nói riêng và dành cho khách nước ngoài nói chung.
Các bạn có những dịch vụ, những cái sản phẩm.
Nó mang tính chất cộng đồng.
Và những cái dịch vụ sản phẩm.
Nó mang yếu tố thuần Việt.
Dự án sân khấu cộng đồng này.
Còn nhằm mục tiêu phục vụ trẻ em.
Tại các mái ấm nhà mở.
Tại các tỉnh thành chưa có điều kiện tiếp cận văn hóa nghệ thuật.
Kỹ năng và ngoại ngữ.
Với mong muốn xây dựng định hướng một thế hệ.
Kiến tạo đủ tự tin, sự tử tế, sáng tạo.
Và giữ gìn bản sắc văn hóa Việt.
Dự án còn kêu gọi kết nối các gia đình.
Tổ chức có cùng mục tiêu.
Ở bất cứ ngành nghề nào để cùng chung tay xây dựng dự án.